Trước đây vào ngày rằm tháng Giêng, sức tiêu thụ các mặt hàng thực phẩm là rất lớn.
Tuy nhiên, theo nhiều người bán hàng, sức mua năm nay đã giảm so với mọi năm.
Theo nhiều người bán hàng, năm nay lượng khách có giảm hơn so với mọi năm.
Giá cả các mặt hàng cũng khá ổn định, không tăng giá hoặc giảm giá quá mạnh so với thời điểm Tết Nguyên đán. Qua đắt hàng hơn, vì sáng ngày hôm qua là ngày công nhân đi làm.
Công ty người ta làm, người ta thắp hương thờ cúng cũng nhiều, nên ra sẽ bán đắt hàng hơn. Như ra riêng thì là cái gì nó cũng giảm hơn.
Đặc biệt, năm nay, mặt hàng thịt gà có sự suy giảm mạnh về sức mua.
Theo nhiều người bán, mặt hàng thịt gà dù giá cả vẫn giữ nguyên nhưng lượng khách giảm tới khoảng 40.
Cái giá từ Tết bây giờ với giá riêng nói chung là giá là ổn định, không thay đổi.
Nhưng cái lượng mua thì nó kém, để mà nói so với năm ngoái là kém hơn rất nhiều.
Thứ hai là năm nay là mọi người các trang trại gà người ta nuôi cũng.
Rất là nhiều cái lượng gà, cái cung người ta rất là nhiều mà cầu thì lại thấp.
Năm nay, nhiều người dân có chủ trương cúng rằm tháng Giêng đơn giản.
Thêm vào đó là sự lên ngôi của cỗ chay cũng khiến cho thị trường thực phẩm trong dịp rằm tháng Giêng trầm lắng hơn mọi năm.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn phải cố gắng sắm đồ để làm một mâm cỗ cúng rằm đơn giản nhưng ý nghĩa.